Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ ngày 31 tháng 7, đồng chí Đinh Tiến Dũng, Bộ trưởng Bộ Tài chính và đoàn công tác của Bộ đã có buổi làm việc với tỉnh Lạng Sơn về tình hình kinh tế xã hội, kết quả thực hiện chỉ đạo tháo gỡ khó khăn, đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công năm 2020.
Tính đến tháng 7 năm nay, tỉnh đã thực hiện giao vốn đầu tư công được hơn 3.260 tỷ đồng, cao hơn mức bình quân chung của cả nước. Tổng thu ngân sách trên địa bàn thực hiện đạt gần 60% so với dự toán trung ương giao, tiến độ thu ngân sách cao hơn bình quân chung của cả nước.
Công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả trên địa bàn tỉnh 7 tháng đầu năm được đẩy mạnh. Tỉnh đã thực hiện tốt công tác phòng chống dịch COVID-19. Đến nay, trên địa bàn tỉnh chưa có trường hợp nào nhiễm COVID-19.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác đã tập trung vào việc kiểm tra đôn đốc, tháo gỡ khó khăn, vướng mắc cho sản xuất kinh doanh, đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công năm 2020 và kết hợp làm việc về tình hình thực hiện nhiệm vụ tài chính ngân sách nhà nước năm 2020, xây dựng dự toán ngân sách nhà nước năm 2021, công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại, hàng giả, hàng nhái.